Trở lại với giây phút tại quảng trường Ba Đình lịch sử vào năm 1945, giây phút đã mở đầu một kỷ nguyên mới cho dân tộc.
Có một điều mà ít ai biết được, trên thực tế, lễ đài độc lập ngày ấy chỉ được dựng lên trước đó 48 tiếng đồng hồ.
Và người thiết kế là kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh. Chính ông đã góp phần không nhỏ vào thành công của ngày lễ độc lập cho non sông.
Giáo sư, kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh là sinh viên khoa kiến trúc cuối cùng của trường Mỹ thuật Đông Dương.
Ngôi trường nổi tiếng là cái nôi đào tạo những họa sĩ, kiến trúc sư tài năng có nhiều đóng góp cho nền mỹ thuật Việt Nam.
Trong các di sản kiến trúc mà ông để lại, bản vẽ thiết kế và thi công lễ đài Độc Lập là tác phẩm đặc biệt nhất.
Mùng 1 tháng 9 năm 1945.
Thì đến cái nhà Khai Chi Tuyên Đức bây giờ đấy.
Thì là sẽ mặt trận Việt Minh là sẽ họp ở đấy để ra một cái thông báo.
Nhưng mà trước đấy là ông Phạm Văn Khoa, nhà đạo diễn điện ảnh, đã thông tin cho cha tôi biết rằng là sẽ có một cái việc là phải cần đến nghề của anh.
Là nghề kiến trúc.
Và chuẩn bị cho một cái ngày lễ độc lập.
Thì cha tôi đã ngồi ở nhà và suy nghĩ và vẽ ra cái kiểu cách.
Chuẩn bị cho cái sự kiện ấy.
Thì cái buổi trưa hôm mùng 1 ấy.
Thì cha tôi được mọi người, được kỳ bộ Việt Minh mời để gọi đến.
Thì cha tôi mới trình bày tất cả cái phương án đấy.
Thì bác Nguyễn Hữu Đang mang cái bản vẽ đấy lên trình cho Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Hồ Chí Minh đồng ý.
Kỳ đài cao hơn 4 mét, rộng và sâu hơn 4 mét.
Trên đó có một cột cờ cao hơn 10 mét, sừng sững uy nghi.

Buổi lễ meeting bắt đầu.
Giây phút Hồ Chủ tịch đọc tuyên ngôn độc lập đã tạc vào lịch sử như một mốc son trói lọi của toàn thể quốc gia dân tộc.
Đấy là một cái công trình kiến trúc đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thời bấy giờ.
Bây giờ là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Về cái lễ đài đấy nó cũng có những cái hình ảnh của kiến trúc cổ xưa.
Ví dụ như là cái mình cứ tưởng tượng đến cái thành nhà Hồ.
Mình thấy chân.
Nó hơi choãi một chút thì cái hình ảnh đấy thì tôi thấy ông cũng có đưa vào thì nó mạch lạc, mạnh mẽ hơn.
Nó là một cái sáng tạo rất đơn giản nhưng mà rất riêng biệt.
Và đó người ta cảm thấy nó gần gũi.
Lễ đài độc lập ngày ấy là chứng nhân của lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước.
Tác phẩm còn là mốc son đánh dấu những bước chuyển mình của một sự nghiệp đầy tài năng, uyên bác nhưng giản dị.
Giáo sư kiến trúc sư.
Ngô Huy Quỳnh, ông trở thành tấm gương cho nỗ lực nghiên cứu, cống hiến cho nền kiến trúc Việt Nam.